Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã chủ trì hội nghị đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt triển khai thực hiện một số nhiệm vụ quân sự quốc phòng và công tác xây dựng pháp luật liên quan đến lĩnh vực quốc phòng trong thời gian qua.
Cùng dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và các đồng chí trong Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Tổng cục Chính trị, Bộ Tổng Tham mưu.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, nổi bật là đã thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự quốc phòng, thực hiện hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chủ trương của Đảng, Nhà nước về xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc, xây dựng quân đội nhân dân.
Việt Nam cách mạng, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên phạm vi cả nước.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện hiệu quả công tác hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng, góp phần củng cố môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Lãnh đạo, chỉ.